Thưa quý vị, phiên xét xử bà Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm sẽ được Tòa án Nhân dân tp Hcm đưa ra xét xử vào ngày 21 tháng 9 tới.
Phiên tòa dự kiến sẽ thu hút sự quan tâm của dư luận.
Tòa án Nhân dân thành phố đề nghị người dân không tụ tập trước tòa gây cản trở lưu thông.
Do trụ sở của Tòa án Nhân dân tp Hcm đang trong giai đoạn trùng tu và tổ chức nhiều phiên xét xử cùng thời điểm.
Nên Tòa án Nhân dân tp Hcm chỉ có thể sắp xếp cho những người được triệu tập đến tham dự phiên tòa khu vực tác nghiệp cho báo chí.
Do đó, người dân quan tâm đến phiên tòa có thể theo dõi thông qua các phương tiện truyền thông đại chúng.
Tránh tụ tập đông người ở khu vực xung quanh trụ sở tòa án, ảnh hưởng đến việc lưu thông.
Theo nội dung vụ án, bà Hằng đã thực hiện nhiều buổi livestream trên mạng, phát ngôn có nội dung bịa đặt.
Biết rõ thông tin không đúng sự thật hoặc thông tin chưa được kiểm chứng, xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân.
Đưa lên mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của 10 người.
Các đồng phạm khác gồm Đặng Anh Quân, Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân có vai trò giúp sức cho bà Hằng.
phiên tòa dự kiến diễn ra trong hai ngày hai mươi một và hai mươi hai tháng chín